Vâng, vậy khi trẻ mắc viêm tiểu phế quản thì chúng ta cần điều trị như thế nào?
Khi trẻ mắc viêm tiểu phế quản thì chúng ta thứ nhất là nếu như ở những cái thể nhẹ.
Thể nhẹ là trẻ chỉ có biểu hiện ho này, hắt hơi, sổ mũi này. Đấy.
Và có những cái tiếng khò khè nhẹ, ho thì không nhiều, không có khó thở.
Thì thông thường là những trường hợp đấy là chúng tôi sẽ cho các em bé điều trị tại nhà.
Thường thì em bé sẽ tiếp tục cần được bú sữa mẹ.
Và khi cho ăn thì nên chia nhỏ bữa để giảm cái nguy cơ là hay bị trớ.
Thứ hai là cần phải cho trẻ bù đủ nước.
Nếu trẻ còn bú mẹ thì bú mẹ nhiều cũng là một cái nguồn nước cung cấp cho bé.
Nếu mà trẻ lớn thì chúng ta có thể cho uống thêm nước ngoài, ví dụ như nước quả.
Bên cạnh đó thì chúng ta phải vệ sinh cái mũi họng cho bé.
Bằng các nước muối sinh lý.
Để cho làm cái mũi họng nó được thông thoáng.
Nó không bị tắc nghẽn dịch.
Thì đấy cũng là cái điều kiện làm cho bé dễ thở hơn.
Và nếu trẻ ho nhiều thì chúng ta cho dùng những cái thuốc ho mang tính đông y thôi.
Thế còn nếu những trường hợp mà có biểu hiện nặng như tôi vừa kể bên trên.
Ví dụ như ho rất là nhiều, khò khè nhiều, khó thở.
Em bé quấy khóc nhiều, kích thích hoặc ly bì hoặc bỏ bú.
Quan sát thì lồng ngực thấy co kéo rất là rõ hoặc là co rút lõm lồng ngực.
Thì em bé phải được đưa đến bệnh viện để các bác sĩ khám.
Và thông thường những trường hợp mà có những yếu tố nguy cơ.
Thì phải cho bé nhập viện và được điều trị tại bệnh viện.
Vâng, xin được cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo cha mẹ không nên tự ý cho trẻ dùng thuốc khi chưa thăm khám.
Và chưa có sự tư vấn cụ thể của bác sĩ.
Điều này có thể khiến cho tình trạng của trẻ trở nên nghiêm trọng hơn.
Để phòng ngừa các biến chứng từ nhiễm khuẩn hô hấp.
Cha mẹ không nên bỏ qua bất cứ dấu hiệu bất thường nào ở trẻ.
Đặc biệt là trẻ sơ sinh.
Và cha mẹ nên tiêm phòng vaccine cho trẻ đầy đủ theo độ tuổi.
Với đội ngũ các giáo sư, bác sĩ, chuyên gia đầu ngành.
Có nhiều năm kinh nghiệm khám và điều trị cho trẻ sơ sinh, trẻ nhỏ và thiếu niên.
Với hệ thống các thiết bị y khoa hiện đại bậc nhất.
Khoa nhi Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đã tiếp nhận, chẩn đoán.
Và điều trị kịp thời, hiệu quả cho rất nhiều bệnh nhân nhi.
Mắc các bệnh lý về hô hấp thường gặp cũng như hiếm.
Đặc biệt, bệnh viện được trang bị các thiết bị kiểm soát nhiễm khuẩn.
Nhằm giảm thiểu tối đa nguy cơ lây nhiễm chéo cho bệnh nhi và nhân viên y tế.
Phụ huynh hoàn toàn yên tâm khi bệnh nhi được cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh tiên tiến.
Và môi trường an toàn với sức khỏe.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đã hết. Cảm ơn.
Đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.